Chiều ngày 16 tháng 5, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ cháy bãi xe trên đường Suối Lội khiến cho nhiều ô tô bị cháy rụi, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, lửa bùng lên từ bãi xe trên đường Suối Lội.
Xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi.
Người dân phát hiện hô hoáng huy động phương tiện tại chỗ tìm cách khống chế đám cháy nhưng không được.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Củ Chi đã huy động nhiều phương tiện đến hiện trường.
Sau khoảng 1 giờ, đám cháy đã được dập tắt.
Ghi nhận ở hiện trường, 8 xe ô tô trong bãi bị cháy rụi, mái tôn bị đổ sập, thiệt hại ước tính trên 2 tỷ đồng.
May mắn vụ việc không gây thiệt hại về người, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.